Và các lực lượng chức năng trên địa bàn thường xuyên túc trực kiểm tra, nhắc nhở các tiểu thương thực hiện nghiêm chương trình phòng chống dịch cũng như chương trình bình ổn giá đăng ký với thành phố, đáp ứng nhu cầu của người dân, không găm hàng tăng giá trục lợi trong bối cảnh dịch bệnh.
Ngày hôm qua, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Nhật, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện tài khoản Facebook là Lê Thị Luyến đăng tải thông tin sai sự thật về dịch COVID-19 nên đã phối hợp với Công an huyện Tam Bình điều tra và phát hiện chủ tài khoản này là Nguyễn Văn Nhật.
Tại cơ quan công an, Nhật đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trước đó do có mâu thuẫn cá nhân và muốn hạ uy tín của người khác, Nhật đã tạo lập và sử dụng đăng tải thông tin có nội dung vi phạm pháp luật trên tài khoản Facebook Lê Thị Luyến.
Sau đó đăng tải một số thông tin sai sự thật như trên, kèm theo là các hình ảnh về hoạt động phòng chống dịch COVID-19 của cơ quan chức năng.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Nhật, mức phạt tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Và tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Tổn hại cho sức khỏe của người khác. Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Thanh, xã Tân Xuân, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Chu Đức Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Thông Muộn, xã Cương Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, phải nhận quyết định truy nã của Công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.